Theo kết quả kiểm toán dự án hợp đồng xây dựng chuyển giao, xây dựng vận hành chuyển giao, dự án BT, BOT tại các địa phương vừa được kiểm toán nhà nước gửi đến Quốc hội.
Đa số các dự án đầu tư theo hình thức này cho thấy nhiều vi phạm nghiêm trọng và có khả năng gây thất thu ngân sách, người dân phải chịu phí cao.
Kết quả kiểm toán 9 dự án BOT trong năm 2019 cho thấy, Bộ Giao thông Vận tải cho phép lập dự án BOT trước khi Chính phủ chấp thuận chủ trương dự án.
Không thực hiện quy trình lập phê duyệt và công bố danh mục dự án bot, phê duyệt dự án trước khi có báo cáo đánh giá tác động môi trường.
Không công bố danh mục dự án, không tổ chức đấu thầu rộng rãi để lựa chọn nhà đầu tư và hầu hết chỉ định nhà thầu thi công.
Kiểm toán nhà nước chỉ ra phần lớn các đơn vị còn sai sót trong việc hạch toán kế toán, kê khai nghĩa vụ với ngân sách nhà nước.
Nên qua kiểm toán phải điều chỉnh tài sản, nguồn vốn, doanh thu, chi phí và kiến nghị tăng thu ngân sách nhà nước thêm 1.976 tỷ đồng.
Kiến nghị xử lý 925 tỷ đồng, trong đó thu hồi và giảm thanh toán 288,3 tỷ đồng, xử lý khác là 618 tỷ đồng.
Các khoản thuế phải thu và thu hồi khác là 19.428 tỷ đồng.
Trong đó có dự án tỷ lệ xử lý lớn, giảm thời gian thu phí hoàn vốn của 7 trên 9 dự án là 56,4 năm so với phương án ban đầu.
Đối với kết quả kiểm toán 29 dự án BT tại các địa phương, hầu hết các dự án đều chỉ định nhà đầu tư.
Có dự án chỉ định nhà đầu tư sau khi triển khai thi công.
Dự án. Các dự án chủ yếu do nhà đầu tư đề xuất và đưa vào danh mục đầu tư như Bắc Ninh có tới 72 trên 83 dự án do nhà đầu tư đề xuất.
Kiểm toán nhà nước phát hiện tại Hà Nội, hầu hết các dự án xác định tổng mức đầu tư ban đầu lớn hơn nhiều so với giá trị thực tế triển khai.